Tốc độ lây lan của đại dịch COVID-19 đang gia tăng nhanh tại thành phố London.
Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định là nước Anh có thể đảo ngược tình thế trong vòng 3 tháng tới.
Song ông cũng thừa nhận là không biết dịch bệnh sẽ còn kéo dài trong bao lâu nữa.
Mặc dù có chút lo lắng, thế nhưng bà con Việt kiều ở London thì đều rất bình tĩnh.
Và cầu mong dịch bệnh nhanh chóng qua mau để họ lại được tiếp tục cuộc sống như bình thường.
Cuộc sống tại London có phần trầm lắng hơn mọi khi.
Các phương tiện giao thông vắng khách, tuy nhiên các siêu thị, cửa hàng tiện lợi vẫn mở cửa bán hàng như thường lệ.
Lác đác trên đường phố đã thấy có người đeo khẩu trang, điều mà trước đây một tuần không hề thấy.
Tiệm làm tóc này của chị Hà Thị Thu Thanh, người gốc Tuy Hòa.
Đặc thù công việc của chị là tiếp xúc trực tiếp với nhiều khách hàng.
Mình rửa tay, mình tăng cường dùng gel nhiều hơn, khử trùng rồi thuốc xịt mình xịt ở tiệm rất là nhiều lần.
Chứ không phải là chỉ đợi dịch rồi mình mới dùng.
Vậy thì khách hàng hay cũng như là cửa hàng mình, mọi người có dùng khẩu trang trong những ngày này không?
Rất là ít, khoảng một người, hai người họ dùng thôi.
Tại vì họ nghĩ là nếu mà mình dùng khẩu trang nhiều thì dịch nó bám trên mặt.
Sẽ bị bệnh nhiều hơn, cho nên là họ không có dùng khẩu trang.
Cộng đồng người Việt ở Anh có khoảng 100.000 người sống ở khắp nơi trên đất nước Anh.
Nhưng tập trung đông nhất là tại London.
Theo chị Thanh, cho đến nay chưa nghe thấy nói có ai trong cộng đồng người Việt hiện ở London bị nhiễm COVID-19.